Cơ quan công an huyện Tĩnh Gia, tỉnh Thanh Hóa vừa điều tra làm rõ và bắt giữ đối tượng Trần Mạnh Hùng.
Sinh năm 1989, là thủ phạm đã gây ra vụ trộm cắp 40 chỉ vàng và 159 triệu đồng.
Tại gia đình anh Nguyễn Văn Thế ở xã Hải Thượng, huyện Tĩnh Gia.
Được biết, Trần Mạnh Hùng là một kỹ sư đang thi công tại công trường của một nhà máy trên địa bàn khu kinh tế Nghi Sơn.
Nhưng do nợ nần túng quẫn nên Hùng đã nảy sinh ý định trộm cắp.
Trưa ngày 26 tháng 10 năm 2015, biết gia đình anh Thế đi vắng, Hùng đã trèo tường đột nhập vào nhà.
Dùng búa phá kết sắt nhà anh Thế và lấy đi 40 chỉ vàng, 159 triệu đồng tiền mặt.
Toàn bộ số tài sản nói trên đã được Hoàng mang về nhà ở xã Thiệu Đô, huyện Thiệu Hóa cất giấu.
Tuy nhiên, khi chưa kịp tẩu tán thì đối tượng đã bị công an huyện Tĩnh Gia phát hiện bắt giữ.
Thu hồi toàn bộ tang vật trao trả cho bị hại.